Ở Yên Bình đa phần là người Mường, với họ tiếng cồng chiêng là linh hồn trong đời sống văn hóa.
Cồng chiêng tham gia vào tất cả các hoạt động của người Mường từ khi sinh ra cho đến khi trở về đất mẹ.
Chính bởi vậy, người Mường coi cồng chiêng như là báu vật trong nhà và giữ gìn qua các thế hệ.
Thế nhưng cách đây khoảng 10 năm, tiếng cồng chiêng trong đời sống của bà con người Mường tại xã Yên Bình dường như mất hẳn.
Để tiếng cổng chiêng lại vang lên trong những thôn xóm của người Mường ở Yên Bình, đồng chí Nguyễn Quốc Thịnh là một trong những người đã dành nhiều thời gian và tâm sức.
Vì bản sắc dân tộc. Trước đây các cụ truyền lại. Trước đây tôi còn nhỏ, tôi thấy các đám cưới, đám lễ hội, ngày Tết.
Là có tiếng cồng chiêng rất rộn rã lòng người. Còn đám ma, đám buồn cũng có tiếng cồng chiêng để thông báo đến họ Mạc, toàn thể gia quyến cái tiếng chia buồn sâu sắc.
Nhưng mà sau khi từ đó dần dần mai một, tôi thấy cũng rất là buồn. Mà trong thâm tâm tôi cũng muốn làm gì.
Phải vun đắp lại, khởi sắc lại để làm sao mà tiếp tục duy trì cái bản sắc của người Mường là cồng chiêng. Là người Mường, âm thanh của tiếng cồng chiêng đi vào tâm khảm của ông Thịnh từ những ngày.
Khi xã Yên Bình được sáp nhập về thủ đô Hà Nội vào năm 2008, cấp ủy chính quyền từ thành phố đến huyện hết lòng kêu gọi và hỗ trợ xã khôi phục lại nét văn hóa đặc sắc đó.
Vậy là như nắng hạn gặp mưa rào, ông bắt đầu chặng hành trình đi tìm lại tiếng cồng chiêng cho đồng bào mình.
Thế nhưng mọi chuyện trên thực tế khó khăn hơn nhiều so với ông nghĩ.
Khi mới bắt tay vào việc, ông phải đối diện với hàng loạt vấn đề.
Ở thôn, nguồn kinh phí chung eo hẹp mà một bộ cồng chiêng có giá trị hàng chục triệu đồng.
Cuộc sống mưu sinh của bà con lại vất vả, họ dành hết thời gian cho làm ăn kinh tế.
Rồi ai sẽ là người truyền dạy, việc học sẽ diễn ra như thế nào?
Rồi khi nói với những người trẻ về cổng chiêng, họ gần như không đồng cảm.
Chúng tôi là không có cái chiêng nào nữa cả.
Cũng chẳng có công nào.
Trong khi đó là thực lực của địa phương rất khó khăn về tài chính.
Trong điều kiện hoàn cảnh gặp nhiều khó khăn như vậy, nhưng đồng chí Nguyễn Quốc Thịnh vẫn cứ quyết tâm làm.
Điều may mắn nhất trong những năm tháng đi tìm lại tiếng cồng chiêng cho người Mường là ông Thịnh được sớm gặp cụ Quách Đình Phúc.
Cụ Phúc đã mất cách đây 2 năm, nhưng nếu không có cụ, có lẽ ông Thịnh đã không biết phải xoay sở thế nào. Giao lưu và trình độ.
Trong thôn, cụ Quách Đình.
Phúc là người Mường hiếm hoi biết đánh cồng chiêng, được bà con tôn vinh là nghệ nhân.
Ngày đó ông Thịnh tìm đến cụ Phúc, bày tỏ ý định muốn được khơi dậy lại văn hóa cồng chiêng của đồng bào.
Bằng cách thành lập nên một câu lạc bộ cồng chiêng cho mọi lứa tuổi mà trước hết là hội người cao tuổi.
Thấy ông Thịnh nhiệt tình say mê, cụ Phúc đã hết lòng ủng hộ và giúp đỡ.
Quan tâm của huyện cho xóa một bộ cồng chiêng.
Thì ông cụ với ông bí thư đấy thì là cũng triệu tập những các bà còn các cơ trong câu lạc bộ đấy đến để tập cồng chiêng. Thì.
Mưa nắng hàng ngày là cụ vẫn nhiệt tình lên chỗ hội trường đấy để dạy cho các bà các chị.
Thực sự mà nói là tôi cũng rất cảm ơn ông đó.
Tôi cũng dựa vào ông đó, mà tôi tin tưởng vào ông đó.
Thì trước khi tôi chuẩn bị mua cồng chiêng thì tôi cũng xuống để báo cáo với ông.
Ông Phúc thì với cương vị là bí thư chi bộ, với một ông là nghệ nhân thì ông đấy hoàn toàn ủng hộ.
Hai, ông sẵn sàng khi mua buồng chiêng rồi mà thành lập được câu lạc bộ rồi.
Thì ông sẵn sàng đứng ra ông sẽ dạy bảo, không quản ngại già yếu gì đêm hôm.
Ông là cứ mấy tháng trời ròng rã lên luyện tập cho hội cao tuổi.
Mỗi buổi tập luyện của cụ Phúc và những thành viên trong câu lạc bộ người cao tuổi, ông Thịnh không vắng mặt buổi nào.
Dù mưa gió hay rét mướt.
Trước giờ học, ông lại đến từng nhà hô hào các thành viên câu lạc bộ đi học đúng giờ.
Bởi ông biết khi đời sống kinh tế vất vả, bà con chưa quan tâm đến cổng chiêng.
Thì không có cách nào khác ngoài việc phải sát sao và động viên họ từng bước một.
Để nhóm dần lên tình yêu và ý thức trách nhiệm của bà con người Mường với tiếng cồng chiêng của đồng bào mình.
Riêng ông bí thư cũng rất là nhiệt tình, các bà đi tập.
Hôm nào ông cũng ra để động viên các bà.
Các bà cố gắng để tập để đưa cái phong trào cồng chiêng ở thôn mình lên.
Từ khi được các cấp ủy Đảng chi bộ ở đây là chú ý đến và là cũng là động viên kịp thời.
Nên các bà cũng rất phấn khởi.
Khi cụ Quách Đình Phúc mất vì tuổi cao sức yếu.
Phong trào đánh cổng chiêng của bà con thôn Thuống mất đi một chỗ dựa.
Đồng chí Nguyễn Quốc Thịnh lại phải đi tìm nghệ nhân.
Ở những nơi khác, mời họ về để tiếp nối những bài học và dự định còn dang dở.
Một trong số những dự định ông đau đáu thực hiện.
Đó là tiếp tục thành lập nên đội cồng chiêng cho chị em phụ nữ trong thôn.
Chị Nguyễn Thị Hằng là chi hội trưởng chi hội phụ nữ thôn Thuống.
Và cũng là thành viên của đội cồng chiêng dành cho chị em.
Ban đầu khi được vận động đi học, chị không mấy hào hứng.
Bởi lúc đó chị chưa cảm nhận được cái hay cổng chiêng.
Thế nhưng càng học, thứ âm thanh đó lại càng làm chị say mê.
Tôi mới học cồng chiêng thì tôi chưa hiểu về ý nghĩa của nó như thế nào.
Đúng cho lúc đấy học chỉ biết nghe, cứ nghe nhạc nốt trầm, nốt bổng.
Lúc đấy là đâm ra cũng chả hiểu như thế nào, là cũng không có khí thế học lắm.
Thế nhưng mà khi mình học rồi thì cũng là cái niềm đam mê mà cũng hình như là cái bản sắc.
Nó ăn sâu vào cái bụng, cái vốn dĩ ấy.
Thì là mình người dân tộc Mường mà.
Khi mình học, mình hiểu ý nghĩa của nó rồi là bây giờ là cũng rất thích đấy ạ.
Giờ đây nhìn lại, nếu không có ông Thịnh.
Thì có lẽ chị đã không kiên trì đến lúc cảm nhận được cái hay của cồng chiêng như vậy.
Không chỉ một tháng, 2 tháng mà gần 10 năm nay.
Ông bí thư tri bộ lúc nào cũng ở bên cạnh phong trào học cồng chiêng của chị em.
Động viên, khích lệ, song hành.
Từ những buổi tập một vài người.
Cho đến khi đông đảo chị em trong thôn rủ nhau đi học.
Từ đó, chính bởi cảm nhận được sự nhiệt huyết và trách nhiệm.
Lòng mong mỏi khôi phục lại nét văn hóa đặc trưng của dân tộc mình ở đồng chí Thịnh.
Mà chị Hằng đã nỗ lực hơn để học được cồng chiêng.
Và đưa phong trào của chị em ngày càng đi lên.
Không phải là hàng ngày mà luôn cả hàng tháng.
Mà từ năm 2010 cho đến nay.
Bí thư chi bộ là đến tận.
Nhà để thứ nhất là động viên này.
Thứ hai là khích lệ phong trào và tinh thần của chị em.
Cho nên là tôi cũng rất thấy an tâm.
Lấy niềm say mê, nhiệt huyết của mình để truyền cảm hứng.
Và khơi dậy ý thức trách nhiệm cho các bạn trẻ trong thôn.
Đó là cách mà bí thư tri bộ Nguyễn Quốc Thịnh đã làm.
Để câu lạc bộ cồng chiêng của chị em phụ nữ được lớn dần lên.
Ngày hôm nay, những tiếng cồng chiêng đã trở lại với đời sống bà con người Mường.
câu lạc bộ ở thôn thuống
Cái câu lạc bộ thôn Thuống chúng tôi, hội cao tuổi là đi.
Đã đi là chỉ có được nhất, không nhất thì nhì.
Không bao giờ là ngoài cái phạm vi được.
Cho nên cái phong trào cồng chiêng của bản sắc Mường bây giờ càng ngày nó càng đi lên.
Với đồng chí Nguyễn Quốc Thịnh, đó mới là một chặng đường nhỏ.
Mà ông đã đi qua trên hành trình tìm lại tiếng cồng chiêng cho bà con người Mường.
Khó khăn rồi sẽ tiếp tục thử thách ông.
Nhưng có lẽ bằng tình yêu và trách nhiệm.
Ông sẽ lại làm được những điều ý nghĩa.
Để văn hóa cổng chiêng thực sự là bản sắc của người Mường.
Nhưng trách nhiệm là một đảng viên, đặc biệt là một đồng chí lãnh đạo là bí thư chi bộ.
Hai nữa là cũng rất là đam mê trong cái phát triển về cái.

Chính vì lẽ đó mà chúng tôi trao đổi với gia đình, với vợ con, dành tâm huyết.
Kể cả về tinh thần, kể cả về vật chất có thể để mà làm sao mà cùng với bà con trong thôn.
để mà xây dựng cái đội cổng chiêng của xã của xóm thôn ngày một phát triển lên